Vào khoảng 8 giờ sáng nay tại kho xưởng sắt nằm trên đường Trần Văn Giàu thuộc ấp Bình Tiền 2, xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã xảy ra một vụ cháy lớn khiến nhiều công nhân phải tháo chạy trong lúc đang làm việc.
Vào thời điểm trên, nhiều công nhân đang làm tại xưởng sắt phát hiện cháy nên hô hoán và di tản ra khu vực an toàn.
Ngay sau đó, lực lượng phòng cháy chữa cháy khu công nghiệp gần đó điều 2 xe cùng 5 xe chữa cháy của huyện Đức Hòa phối hợp dập lửa.
Do gặp nhiều vật liệu dễ cháy nên đám cháy lan nhanh, khiến công tác chữa cháy gặp khó khăn.
Gần 30 phút sau, đám cháy cơ bản được dập tắt. Vụ cháy làm phần lớn mái che của nhà xưởng hư hại. Hiện nguyên nhân và thiệt hại đang được điều tra, làm rõ.